Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7, đến khoảng 6 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông trên đất liền tỉnh Quảng Ninh. Và cảnh báo trong ngày cũng như là đêm nay sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to trên khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Hồi 4 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông, cách Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 140 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Dự báo trong khoảng 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 16 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông trên đất liền tỉnh Quảng Ninh.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ sáng ngày 20 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,8 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông trên khu vực phía Nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, ở Bắc Vịnh Bắc Bộ, các huyện đảo Cô Tô, Vân Đồn, Cát Hải có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Riêng Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Sóng biển cao 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Ở Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, cấp 8.
Trên đất liền các tỉnh Hải Phòng, Đông Lạng Sơn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Quảng Ninh gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo trong ngày và đêm nay 19 tháng 10 sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to trên khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Riêng Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn 150 đến 250 mm trên cả đợt.